Liên quan đến vụ đảo chính tại Gabon, giới tướng lĩnh đảo chính nước này hôm qua đã chỉ định lãnh đạo chuyển tiếp.
Trong khi đó, cộng đồng quốc tế tiếp tục lên án hành động này, khẳng định sẽ theo dõi chặt chẽ tình hình.
Trong một tuyên bố trên truyền hình, lực lượng đảo chính cho biết tướng Brice Oligui Nguema đã được chỉ định.
Làm chủ tịch Hội đồng chuyển tiếp và khôi phục thể chế và sẽ chịu trách nhiệm cho quá trình chuyển tiếp tại Gabon.
Ngoài ra, lệnh hạn chế đi lại từ 6 giờ chiều tới 6 giờ sáng hôm sau vẫn được áp đặt tới khi có thông báo tiếp theo.
Phản ứng trước động thái này, Ủy ban Liên minh châu Phi AU đã lên án mạnh mẽ vụ đảo chính tại Gabon.
Coi đây là hành động vi phạm trắng trợn các công cụ pháp lý và chính trị của khối.
AU đã triệu tập cuộc họp khẩn để thảo luận về tình hình ở Gabon.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cũng chỉ trích việc quân đội tiếm quyền ở Gabon.
Ngay sau khi kết quả bầu cử tổng thống tại đây được công bố.
Trong khi đó, Mỹ cùng ngày khẳng định đang theo dõi sát tình hình.
Dù nhận định hiện vẫn còn quá sớm để gọi đây là một xu hướng trong khu vực.
Nhưng rõ ràng tình hình hiện nay là đáng quan ngại.
Cuộc đảo chính tại Gabon là cuộc đảo chính quân sự tại quốc gia thứ bảy ở khu vực Tây Phi và Sahel.
Vốn được gọi là vành đai đảo chính kể từ năm 2020 đến nay.
Tương tự, Pháp, EU, Nga và Trung Quốc cũng bày tỏ quan ngại về vụ đảo chính ở Gabon.
Diễn ra chỉ vài phút sau khi Tổng thống Ali Bongo Ondimba được thông báo đắc cử nhiệm kỳ thứ ba.
Đáng chú ý, dù đang bị quản thúc tại gia.
Song Tổng thống Bongo, 64 tuổi, cùng ngày đã xuất hiện trong một đoạn video ngắn đăng trên mạng xã hội.
Kêu gọi những người ủng hộ và bạn bè chỉ trích vụ đảo chính.
Hội đồng tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc thông báo.
Triều Tiên tối qua đã phóng hai tên lửa đạn đạo tầm ngắn ra vùng biển phía đông bán đảo Triều Tiên.
Đây được coi là động thái nhằm phản ứng với cuộc tập trận chung.
Lá chắn tự do Ulchi giữa Mỹ và Hàn Quốc.
Dự kiến sẽ kết thúc trong ngày hôm nay.
Thông báo cho hay đã phát hiện vụ phóng từ một khu vực xung quanh quận Sunan.
Ở thủ đô Bình Nhưỡng vào tối 30 tháng 8 theo giờ địa phương.
Những tên lửa này bay được 360 km trước khi rơi xuống biển.
Quân đội Hàn Quốc một lần nữa phản đối vụ phóng của Triều Tiên.
Đồng thời khẳng định vẫn sẽ tiến hành các hoạt động tập trận chung với Mỹ như kế hoạch.
Phía Nhật Bản cũng cho hay hai tên lửa đạn đạo của Triều Tiên đã rơi ngoài vùng đặc quyền kinh tế của nước này.
Thủ tướng Kishida Fumio đã chỉ thị các cơ quan chức năng.
Nhanh chóng thu thập thông tin, bảo đảm tuyệt đối an toàn về người và tài sản.
Sẵn sàng đối phó với các tình huống bất trắc.
Đây là vụ phóng tên lửa thứ 16 của Triều Tiên kể từ đầu năm tới nay.
Bình Nhưỡng cũng xác nhận quân đội nước này đã tiến hành một cuộc diễn tập tấn công hạt nhân chiến thuật.
Trong tối 30 tháng.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Trung Quốc, Ngoại trưởng Anh James Cleverly đã có nhiều hoạt động tiếp xúc.
Với giới chức cấp cao nước chủ nhà để trao đổi quan điểm và thảo luận nhiều biện pháp.
Thúc đẩy quan hệ hợp tác song phương.
Trong cuộc hội kiến với Phó Chủ tịch Trung Quốc Hàn Chính, Ngoại trưởng Cleverly đánh giá.
Trung Quốc là quốc gia có tầm quan trọng với thế giới.
Ngoại trưởng Anh cũng cho biết London sẵn sàng tăng cường trao đổi cấp cao và liên lạc chiến lược với Bắc Kinh.
Để xây dựng đồng thuận và hợp tác sâu sắc hơn.
Về phần mình, Phó Chủ tịch Hàn Chính lưu ý rằng hợp tác kinh tế và thương mại tạo nền tảng.
Cho sự phát triển lành mạnh và ổn định trong quan hệ song phương.
Phó Chủ tịch Trung Quốc khẳng định chính phủ hai nước cần tạo ra môi trường kinh doanh lành mạnh.
Và tích cực thăm dò những vấn đề tăng trưởng mới để hợp tác có hiệu quả.
Trước đó, trong cuộc hội đàm với người đồng cấp Trung Quốc Vương Nghị, Ngoại trưởng Cleverly cam kết.
Tăng cường liên lạc với Bắc Kinh, có những bước đi tích cực để giải quyết khó khăn.
Tăng cường hiểu biết và nắm bắt cơ hội trong hợp tác kinh tế.
Ngoại trưởng Vương Nghị khẳng định Bắc Kinh coi trọng vị thế của London.
Cam kết duy trì quan hệ song phương ổn định và cùng có lợi.
Ngoại trưởng Cleverly là quan chức cấp bộ trưởng đầu tiên của Anh tới Trung Quốc trong 5 năm qua.
Chuyến công du có mục tiêu làm giảm căng thẳng quan hệ hai nước trong vấn đề an ninh và kinh tế.
Nvidia, một trong những công ty cung cấp chip trí tuệ nhân tạo AI hàng đầu thế giới.
Mới đây cho hay, chính phủ Mỹ đã áp đặt hạn chế xuất khẩu một số chip trí tuệ nhân tạo.
Sang một số nước tại khu vực Trung Đông.
Nvidia nêu.
Rõ chính phủ Mỹ đã thông báo cho công ty về việc yêu cầu bổ sung giấy phép.
Đối với các sản phẩm chip A100 và H100 với điểm đến là một số khu vực.
Trong đó có một số nước tại Trung Đông.
Tuy nhiên, tài liệu không tiết lộ cụ thể Mỹ hạn chế xuất khẩu chip sang nước nào.
Hồi tháng 9 năm ngoái, giới chức Mỹ cũng đã yêu cầu Nvidia ngừng xuất khẩu.
Hai loại chip máy tính phục vụ cho phát triển AI nói trên sang Trung Quốc.
Vài tháng sau, Nvidia tuyên bố họ sẽ cung cấp một loại chip tiên tiến mới.
Có tên A800 tại Trung Quốc để đáp ứng các quy tắc kiểm soát xuất khẩu. Công ty cũng điều chỉnh chip H100 hàng đầu của mình.
Vào đầu năm nay để tuân thủ các quy định.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Giới chức Trung Quốc hôm qua đã kích hoạt mức ứng phó khẩn cấp lũ lụt cấp 4.
Tại 6 địa phương duyên hải trong bối cảnh hai cơn bão Sao La và Haikui.
Được dự báo sẽ đổ bộ vào nhiều địa phương Trung Quốc vào cuối tuần.
Gây mưa lớn cùng với gió mạnh.
Bộ Quản lý tình trạng khẩn cấp Trung Quốc cho biết 6 địa phương.
Được áp đặt mức ứng phó khẩn cấp lũ lụt cấp 4, mức thấp nhất trong thang cảnh báo.
Gồm thành phố trực thuộc Trung ương Thượng Hải cùng các tỉnh Giang Tô.
Chiết Giang, Hải Nam, Phúc Kiến và Quảng Đông.
Hiện hai nhóm công tác cũng đã được cử đến tỉnh Phúc Kiến và Quảng Đông.
Để hỗ trợ chính quyền địa phương chống bão.
Các chuyên gia Trung Quốc đánh giá bão Sao La và Haikui hiện di chuyển phức tạp.
Khó dự đoán cường độ cũng như khu vực ảnh hưởng.
Do đó, công tác ứng phó thiên tai cần được lên kế hoạch chi tiết và cụ thể.
Như theo dõi chặt chẽ diễn biến của hai cơn bão và đưa tàu thuyền trở lại cảng an toàn.
Sơ tán người dân khỏi những khu vực nguy hiểm.
Liên quan đến bão Sao La, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia Việt Nam.
Trong chiều qua, bão đã đi vào vùng biển phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông.
Trở thành cơn bão số 3 trong mùa bão năm nay.
Trong những ngày tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được 5 đến 10 km, cường độ có khả năng giảm dần.
Trong khi đó, bão Idalia ngày hôm qua đã quét qua bang Florida, miền nam nước Mỹ.
Gây ra mưa lớn tại nhiều nơi, thậm chí biến nhiều đường phố trở thành sông.
Chính phủ Mỹ ngay sau đó đã ban bố tình trạng khẩn cấp về y tế công tại bang Florida.
Do tác động của bão, đồng thời điều động 68 nhân viên khẩn cấp tới khu vực này.
Theo Trung tâm Bão Quốc gia Mỹ, bão Idalia với tốc độ gió tối đa 215 km một giờ.
Đã gây mưa lớn khi quét qua khu vực Big Bend của Florida.
Đây là cơn bão lớn thứ tư tấn công Florida trong 7 năm vừa qua.
Dù sau đó bão đã suy yếu thành bão nhiệt đới khi di chuyển vào đất liền qua bang Georgia.
Song giới chức Mỹ khuyến cáo người dân vẫn nên cẩn trọng.
Bão Idalia cũng đã khiến hơn 370.000 người tại các bang Florida và Georgia rơi vào cảnh mất điện.
Trường học tạm thời đóng cửa, hơn 1.000 chuyến bay trên khắp nước Mỹ đã bị hủy.
Trong khi 2.000 chuyến bay khác bị hoãn do bão.
Khoảng 5.500 thành viên lực lượng vệ binh quốc gia đã được huy động tham gia cứu hộ cứu nạn.
Trong khi 30.000 đến 40.000 nhân viên.
Các công ty điện lực cũng được yêu cầu sẵn sàng ứng phó với tình huống khẩn cấp.
Cơ quan quản lý dược phẩm châu Âu EMA vừa phê duyệt phiên bản mới của vaccine ngừa COVID-19.
Do hãng Pfizer và BioNTech điều chế.
Đây được xem là bước đi quan trọng trong nỗ lực đối phó với biến thể phụ Omicron XBB.
Khi mùa đông đang đến gần.
Được biết đến với tên gọi là Comirnaty Omicron XBB 1.
Vaccine mới sử dụng công nghệ mRNA sẽ được dùng để ngăn ngừa COVID-19.
Ở người lớn và trẻ em từ 6 tháng tuổi, đặc biệt nhắm vào biến thể phụ Omicron XBB. 1.
Cơ quan quản lý dược phẩm châu Âu cho rằng người lớn và trẻ em trên 5 tuổi cần tiêm một mũi duy nhất.
Bất kể lịch sử tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 trước đây.
Trong khi trẻ nhỏ hơn có thể tiêm một hoặc ba liều.
Tùy thuộc vào việc đã hoàn thành phác đồ tiêm chủng cơ bản hay từng tiêm vaccine COVID-19 hay chưa.
Tháng 5 vừa qua, Tổ chức Y tế Thế giới WHO tuyên bố không còn coi dịch bệnh COVID-19.
Là tình trạng khẩn cấp về sức khỏe toàn cầu.
Song virus SARS-CoV-2 vẫn tiếp tục lây lan và các biến thể mới đang được theo dõi.